Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định giao dự toán ngân sách nhà nước năm 2017 cho các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ, cơ quan khác ở Trung ương, Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam và các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo đó, năm 2017, tổng số thu cân đối ngân sách nhà nước là 1.212.180 tỷ đồng, tổng số chi cân đối ngân sách nhà nước là 1.390.480 tỷ đồng, mức bội chi ngân sách nhà nước là 178.300 tỷ đồng, tương đương 3,5% tổng sản phẩm trong nước, gồm bội chi ngân sách trung ương là 172.300 tỷ đồng, tương đương 3,
bộ tri ngân sách địa phương là sáu mươi
Bộ chi ngân sách địa phương là 6.000 tỷ đồng, tương đương 0,12% GDP. Tổng mức vay của ngân sách nhà nước bao gồm vay để bù đắp bội chi và vay để trả gốc của ngân sách nhà nước là 340.157 tỷ đồng.
Thủ tướng yêu cầu các đơn vị thụ hưởng cần triển khai thực hiện dự toán ngân sách nhà nước năm 2017 theo quy định của Luật Ngân sách nhà nước năm 2015 và Luật Đầu tư công, đưa vào cân đối thu ngân sách địa phương nguồn thu từ hoạt động xổ số kiến thiết và sử dụng toàn bộ nguồn thu này cho đầu tư phát triển.
Bảo đảm chi ngân sách nhà nước được quản lý chặt chẽ, tiết kiệm trong phạm vi dự toán được giao, chống thất thoát, lãng phí, thực hiện nghiêm kỷ luật tài chính ngân sách nhà nước, luật thực hành tiết kiệm, chống lãng phí và luật phòng chống tham nhũng.
Chi ngân sách nhà nước năm 2017 cũng sẽ cân đối nguồn thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở trong năm hai nghìn mười chín.